Về cái việc này. Không chỉ khó khăn về công tác giải phóng mặt bằng, hệ thống điện truyền tải thường đi qua các nơi có địa hình trắc trở, đồi núi thì việc thi công các dự án cũng khác biệt. Hạn chế tối đa ảnh hưởng đến người dân trong quá trình xây dựng, các điểm trụ nằm cách xa nhau, không thể nối thành tuyến dưới mặt đất nên mỗi điểm trụ gần như là một công trình mới cần phải khai phá đối với người công nhân.

Đỉnh đồi sườn núi với địa hình hiểm trở của Tây Nguyên hay giữa cánh đồng với đầy bùn nhão của Quảng Nam, Đà Nẵng, công tác xây dựng hệ thống đường dây 500 kV mạch 3 này gặp phải không ít khó khăn.
Là công trình xây dựng theo dọc tuyến đường dây 500 kV mạch 1 và mạch 2, đường dây mạch 3 không chỉ gặp khó khăn về vị trí xa hơn, hiểm trở hơn mà còn phải xây dựng ngay dưới các đường dây đang mang điện. Do đó, công tác thi công tại những địa điểm như thế này cũng tạo áp lực không nhỏ lên đội ngũ công nhân và giám sát công trình. Chúng tôi là vừa đáp ứng được chất lượng, đáp ứng được tiến độ, nhưng mà về cái công tác vận hành của đường dây hiện hữu phải đảm bảo. Đó là cái điều mà chúng tôi rất là khó khăn trong vấn đề giám sát trong cái khu vực đang thi công mà có đang mang điện như thế này.
Để bảo đảm tiến độ thi công, chủ đầu tư đã ưu tiên cung cấp đầy đủ vật tư thiết bị cho các điểm trụ, công trình đã có mặt bằng hoặc hoàn thiện phần móng, nền.
Bên cạnh đó, vận động các đơn vị thi công triển khai các giải pháp đẩy nhanh tiến độ.